Những quần thể rừng gỗ hương cổ thụ tại xã Cờ Rong, huyện Cơ Bang, tỉnh Gia Lai được ví như báu vật của đại ngàn Tây Nguyên.
Thế nhưng bất chấp mọi nỗ lực từ chính quyền địa phương, những cây gỗ hương liên tục bị chặt phá.
Cuối tháng 3 đầu tháng 4 vừa qua, một vụ chặt phá cây gỗ hương với số lượng lớn vừa bị phát hiện.
Đây là những hình ảnh mà phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận tại tiểu khu 82.
Lâm phần của công ty lâm nghiệp Krongpa quản lý thuộc địa bàn xã Krông, huyện Ca Bang, tỉnh Gia Lai.
Trong bán kính khoảng 1 km, hàng chục cốc hương đã bị đốn hạ, cưa xẻ với dấu vết cũ có, mới có.
Chứng tỏ rừng ở đây đã bị khai thác trong thời gian dài và việc ngăn chặn vẫn chưa mang lại hiệu quả. Đối với công ty thì nói chung là lực lượng bảo vệ rừng là không có tiêu cực. Đấy, còn nếu có thì anh em để điều tra khi mà sự việc xảy ra là đối với lãnh đạo công ty cũng kêu anh em về để.
Thì nó do cũng khách quan thôi, nó thật ra là anh em nằm thì nói chung là đêm hôm nó lén lút.
Đây là còn vấn.
Tiêu cực là bảo đảm là không có tiêu cực trong.
Chỉ trong vài ngày cuối tháng 3 và đầu tháng 4 năm 2019, lực lượng chức năng của huyện Ca Bang đã báo cáo hai vụ chặt hạ gỗ hương với số lượng 5 cây, tổng khối lượng ước khoảng trên 17 mét khối.
Nhưng trong thực tế, số cây bị chặt hạ cũng như khối lượng thiệt hại lớn hơn rất nhiều.
Liệu có hay không sự tiếp tay của lực lượng quản lý, bảo vệ rừng ở đây?
Những người mà làm đó, nhiệm vụ này á, nhân viên bảo vệ rừng của công ty, tôi cho là cũng có vấn đề.
Mà ngược lại đó thì tôi nói là cái lợi ích của người ta đó.
Tiền lương người ta cũng có thấp đấy.
Cho nên người ta cũng cấu kết với cái tụi mà lâm tặc.
Dù địa phương nơi đây đã rất quyết tâm trong việc bảo vệ rừng, nhưng trong vài năm gần đây, tình trạng tàn phá những cây hương cổ thụ này vẫn âm thầm diễn ra.
Đã đến lúc tỉnh Gia Lai cần quyết liệt hơn nữa trong việc giữ gìn, bảo vệ, ngăn chặn tình trạng xâm hại, tàn sát rừng hương.
Với tình trạng này, chẳng bao lâu nữa, những cây hương cổ thụ còn sót lại sẽ bị xóa trắng.
Khỏi đại ngàn Tây Nguyên này.